Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết diễn biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra công điện yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Tuyên truyền, vận động người dân triển khai quyết liệt chiến dịch diệt muỗi loang quang bọ gậy trên địa bàn, thành lập các tổ phòng chống dịch cộng đồng để tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chịu trách nhiệm trước Thủ tướng về công tác phòng chống dịch.